Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tạp chí Lao động Xã hội của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trải qua hai lần thương lượng đàm phán để đưa ra mức lương tối thiểu vùng cho năm 2000.
Tính đến thời điểm hiện nay thì vẫn chưa có phương án chốt nào được đưa ra.
Câu trả lời sẽ phụ thuộc vào kết quả phiên thảo luận lần thứ ba của Hội đồng Tiền lương Quốc gia tới đây.
Tuy nhiên, dù con số nào được đưa ra thì cũng phải bảo đảm hài hòa giữa lợi ích của người lao động và doanh nghiệp sử dụng lao động.
Tiền lương tối thiểu phải đáp ứng được ngày càng tốt hơn mức sống tối thiểu.
Mức lương tối thiểu vùng áp dụng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động theo quy định của Bộ luật Lao động.
Là mức lương dùng làm cơ sở để doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận và trả lương.
Đây cũng là cơ sở để đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động làm việc tại doanh nghiệp.
Trong những năm vừa qua, mức lương tối thiểu được điều chỉnh tăng dần nhằm đáp ứng nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Năm 2018, cuộc tranh luận về mức tăng lương tối thiểu vùng cho năm 2019 lại tiếp diễn với nhiều ý kiến khác nhau.
Qua hai phiên thảo luận, phương án cuối cùng cho mức tăng lương tối thiểu vùng vẫn chưa được thông qua.
Tính đến thời điểm hiện tại, trước phiên thảo luận lần 3, mức đề xuất đưa ra giữa đại diện người sử dụng lao động và người lao động đang là 2% và 8%.
Vấn đề đặt ra hiện nay đó là cần có mức tăng lương tối thiểu vùng phù hợp, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa hai bên.
Và cần xác định một cách chính thức về mức sống tối thiểu.
Hiện trên cả nước có khoảng 10 triệu lao động trong khu vực có quan hệ lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội và chịu tác động trực tiếp của lương tối thiểu vùng.
Do đó, việc điều chỉnh mức lương tối thiểu sẽ giúp họ ổn.
Định cuộc sống, tăng quyền lợi hưởng bảo hiểm xã hội.
Thực tế, việc thay đổi tiền lương tối thiểu phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Chúng ta điều chỉnh tiền lương tối thiểu theo quy định của pháp luật là do ba yếu tố.
Thứ nhất là do tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Thứ hai là chỉ số giá sinh hoạt tăng lên thì chúng ta phải điều chỉnh tiền lương tối thiểu.
Và cái thứ ba là nó rất đơn giản nhưng rất quan trọng.
Đó là do cái mối quan hệ giữa cung cầu lao động.
Tức là cái giá lao động trên thị trường.
Nếu cung lao động mà lớn hơn cầu sử dụng thì chắc chắn là giá nhân công nó phải rẻ hơn.
Khi mà cung lao động lại thấp hơn cầu sử dụng thì dứt khoát giá nhân công nó phải đắt lên.
Ba yếu tố đó thay đổi thì chúng ta mới thay đổi tiền lương tối thiểu.
Tháng đầu năm 2018, tình hình kinh tế xã hội có nhiều diễn biến thuận lợi hơn năm trước.
Tổng sản phẩm trong nước GDP ước tính tăng 7,6.
So với cùng kỳ năm trước.
Đây là mức tăng cao nhất của 6 tháng kể từ năm 2011 trở về đây.
Thêm vào đó, nghị quyết số 27 về cải cách chính sách tiền lương được ban hành mới đây cũng nêu rõ.
Đến năm 2020, mức lương tối thiểu bảo đảm mức sống tối thiểu của người lao động và gia đình họ.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, lương tối thiểu năm 2018 đã tăng thêm 6,5% so với mức lương của năm 2017.
Tương đương từ 180.000 đến 230.000 đồng tại bốn vùng lương.
Điều này đã đưa mức lương tối thiểu hiện tại đáp ứng được khoảng 90 đến 92% mức sống tối thiểu.
Do đó, việc đề xuất mức tăng sẽ bị giới hạn trần cho khoảng từ 8 đến 12% trong giai đoạn hai nghìn.
Nếu lương tối thiểu vùng năm 2019 tăng là 8%, từ 220.000 đồng tăng lên 330.000 đồng sẽ đáp ứng được 95,4% nhu cầu sống tối thiểu.
Tuy nhiên, theo đại diện chủ sử dụng lao động, chỉ số GDP 6 tháng tăng, song doanh nghiệp vẫn cần thêm nhiều dư địa để ổn định, cạnh tranh và tham gia các sân chơi lớn hơn.
Hiện nay cuộc cách mạng 4.0 đang buộc các doanh nghiệp Việt không thể đứng ngoài cuộc và điều này rất dễ dẫn đến tình trạng dôi dư nguồn lao động trực tiếp sản xuất.
Định cái mức tiền lương tối thiểu tăng quá nhanh thì không phải chỉ là ảnh hưởng đến cái sức cạnh tranh của doanh nghiệp, mà quan trọng hơn nó ảnh hưởng đến tình trạng công ăn việc làm của người lao động.
Cái việc giải quyết công ăn việc làm cho cái lực lượng lao động đang được giải phóng khỏi cái khu vực sản xuất nông nghiệp và cần có việc làm trong khu vực sản xuất công nghiệp.
Mà cái việc làm hiện nay ở nước ta đang được chủ yếu tạo ra ở khu vực sử dụng nhiều lao động như các ngành dệt may, giày dép.
Và ngành công nghiệp điện tử. Và tất cả những ngành này đang chịu cái áp lực cạnh tranh mạnh mẽ từ các cái nước khác có chi phí lao động thấp hơn và cạnh tranh bởi việc sử dụng các cái dây chuyền sản xuất sử dụng người máy.
Và ngay trước phiên đàm phán đầu tiên, nhiều hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước đã gửi kiến nghị đề xuất không điều chỉnh lương tối thiểu vùng năm 2000.
Thậm chí một số doanh nghiệp còn cho rằng không phải cứ tăng mức lương tối thiểu là có lợi cho người lao động ở mọi vùng miền.
Lương của người lao động ở mức độ 8% hay 10% bây giờ là cũng rất là khó khăn cho doanh nghiệp về luật bảo hiểm có hiệu lực từ 1 tháng 1 năm 2018 này.
Các đơn vị địa phương mà đặc biệt là đơn vị xây dựng như đơn vị mình thì sử dụng lao động địa phương là nhiều.
Nên về cái mức tăng lương và mức bảo hiểm rất khó khăn cho các doanh nghiệp vùng sâu vùng xa, đặc biệt là bà con lao động bán thời gian.
Tính đến nay, mức chênh lệch giữa đại diện đàm phán của người sử dụng lao động và người lao động.
Đối với đề xuất tăng lương tối thiểu vùng là 2% và 8%.
Đại diện đàm phán phía người sử dụng lao động, mức đề xuất 2% đã phần nào tính tới sự cân đối giữa bảo đảm năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và cải thiện chất lượng việc làm, tạo thêm nguồn việc làm mới.
Quyết định hợp lý về cái mức lương tối thiểu thì sẽ phải đảm bảo một mặt là cải thiện cái đời sống người lao động.
Nhưng mặt khác thì phải đảm bảo duy trì cái năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Đặc biệt là không để xảy ra cái tình trạng cái thất nghiệp gia tăng và đó là cái yêu cầu tổng thể phải tính đến.
Và kể cả người lao động, đại diện người lao động hay đại diện người sử dụng lao động tham gia đàm phán tiền lương.
Phải đặt trên cái quan điểm chung của nền kinh tế để đưa ra khuyến nghị của mình.
Chứ không chỉ là cái kiến nghị của riêng người lao động hay là của người sử dụng lao động.
Hiện bộ phận kỹ thuật, Hội đồng tiền lương.
Cũng đã đưa ra đề xuất phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2019 là 5,3% để các bên tham khảo.
Cũng có nhiều ý kiến lo ngại nếu không tăng lương tối thiểu vùng năm nay.
Thì năm sau mức tăng lương sẽ đột biến, gây sốc cho quan hệ lao động.
Một trong những vấn đề chính hiện nay trong các cuộc thương lượng đàm phán đó là cách xác định mức sống tối thiểu.
Hiện rổ hàng hóa và tỷ lệ lương thực, thực phẩm là hai vấn đề cốt lõi để tính toán mức sống tối thiểu.
Tuy nhiên, tính đến thời điểm này, định nghĩa và cách tính mức sống tối thiểu như hiện nay vẫn chưa rõ ràng.
Trong những năm vừa qua đấy thì cái xác định cái tiêu chí mức sống tối thiểu đấy, thì cũng dựa vào cái bộ phận kỹ thuật của Hội đồng tiền lương thôi. Giữa cái bộ phận kỹ thuật của Hội đồng tiền lương rồi cái phần bộ phận kỹ thuật của Tổng Liên đoàn cũng như của đại diện giới chủ thì nó cũng chưa thống.
những cái bên nó chưa thống nhất
Chí xác định cái lương thực thực phẩm và phi lương thực thực phẩm như thế nào là phù hợp. Quan điểm của Tổng Liên đoàn chúng tôi thì hiện nay là lương thực thực phẩm thì chỉ chiếm khoảng 45%. Còn cái phi lương thực thực phẩm thì chiếm khoảng 55%. Còn hiện nay là bộ phận kỹ thuật Hội đồng tiền lương đang đưa ra cái chỉ số là 4852. Thì đấy để chúng ta thấy rằng là những cái bên nó chưa thống nhất.
Dự kiến về con số được hai bên thống nhất trong lần đàm phán tới đây của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI nhận định.
Tôi nghĩ là các cái thành viên trong hội đồng sẽ có cái trao đổi.
Và bên cạnh đó là có nhóm chuyên gia họ cũng sẽ đưa ra những con số để có cái sự thảo luận.
Và đương nhiên là cái khoảng cách đó cần phải được rút ngắn lại.
Và chắc chắn là cái hội đồng sẽ đưa ra được một cái mức lương, mức tăng lương tối thiểu hợp lý trên cơ sở đảm bảo cái lợi ích tổng thể của nền kinh tế Việt Nam.
Năm nay nói gì thì nói, không thể tiền lương thấp hơn cái tốc độ tăng của năm ngoái được.
Đúng không ạ? Năm nay tất cả những cái chỉ số gì chúng ta không thấy một cái gì đó rằng là so sánh so với giữa tổng thời kỳ năm nay và năm ngoái khi cũng đàm phán.
Này. Thì điều đó chúng tôi nói rằng là.
Là có tệ nhất, xấu nhất thì cũng phải bằng cái mức của năm ngoái chứ không thể thấp hơn.
Đấy là chúng ta chưa kể từ mùng 1 tháng 7 năm nay, cái điều chỉnh tiền lương cho cái khu vực cán bộ công chức và người nghỉ hưu cũng đã là 6,96, tức là gần 7% rồi.
Thì tôi nghĩ là khu điều chỉnh khu vực doanh nghiệp, nhà nước khó khăn như thế và vẫn điều chỉnh gần xấp xỉ 7%.
Thì không có lý gì mà điều chỉnh công nhân của.
Tiền lương của công nhân, lương tối thiểu công nhân lại thấp hơn cái của khu vực hành chính sự nghiệp.
Điều đó là chúng tôi nghĩ rằng đấy là cái mà chúng ta.
Dưới đó thì chắc chắn là người công nhân không thể chấp nhận và chúng tôi cũng không thể chấp nhận được.
Tính đến thời điểm này, đáp án của tăng lương tối thiểu năm 2019.
Vẫn là câu hỏi mở.
Thế nhưng qua những tín hiệu ban đầu.
Thì chúng ta có thể hình dung được phần nào diễn biến kịch bản đàm phán tăng lương.
Đó là con số sẽ làm hài lòng cả hai bên, vừa bảo đảm lợi ích cho người lao động.
Vừa giúp cho doanh nghiệp có thêm sức để cải tạo, đổi mới sản xuất, đáp ứng tình hình mới.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn đến với chuyên mục Những điều cần biết.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến ngày 31 tháng 7.
Toàn quốc có gần 14 triệu người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
81,69 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ 87,2% dân số.
Lũy kế đến hết tháng 7 năm 2018, toàn ngành thu được 178.823 tỷ đồng, đạt 54,2% kế hoạch cả năm.
Tỷ lệ nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đang ở mức 3,6% tổng số phải thu, tương đương 7.200 tỷ đồng.
Tuy nhiên, con số này vẫn cho thấy.
Nỗ lực không nhỏ của ngành bảo hiểm xã hội từ năm 2017 đến nay.
Bởi so sánh với các năm trước, tỷ lệ nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thường giao động ở mức 5% số phải thu.
Nghị định 99/2018 NDCP của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 27 tháng 8 quy định.
Mức trợ cấp, phụ cấp ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Mức chuẩn để xác định các mức.
Trợ cấp phụ cấp ưu đãi đối với người có công với cách mạng là 1.515.000 đồng thay mức 1.417.000 đồng trước đây.
Như vậy, mức trợ cấp tiền tuất đối với thân nhân của mỗi liệt sĩ là 1.515.000 đồng.
Anh hùng các lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến là 1.270.000 đồng.
Bệnh binh được hưởng trợ cấp từ 1.581.000 đến 3.859.000 đồng.
Tùy mức suy giảm khả năng lao động. Riêng bệnh binh bị suy giảm từ 81% trở lên.
Còn được hưởng thêm mức phụ cấp từ 760.000 đến 1.515.000 đồng một tháng.
Đã kết thúc chương trình tạp chí Lao động Xã hội của chúng tôi ngày hôm nay.
Mọi thông tin xin được gửi về hòm thư tạp chí lao động xã hội thnd@gmail.com.